Mưa liên tục trong những ngày vừa qua cộng với lượng nước còn tích tụ từ cơn lũ trước.
Khiến 12 xã thị trấn trên địa bàn huyện Nghĩa Hành, rốn lũ của tỉnh Quảng Ngãi bị ngập lụt nghiêm trọng.
Khó khăn trồng chất khó khăn là cảnh hàng nghìn hộ dân tại địa phương này đang phải gánh chịu.
Cho đến hôm nay, nước đã bắt đầu có dấu hiệu rút chậm, tuy nhiên nhiều khu dân cư vẫn bị cô lập.
Dọn dẹp nhà cửa, vườn tược sau khi nước rút, chị Nguyễn Thị Tín tại thôn Mễ Sơn.
Xã Hành Thiện không khỏi lo lắng bởi nguồn lương thực, thực phẩm dự trữ của gia đình đã gần cạn kiệt.
Không chỉ gia đình chị, hơn 100 hộ dân trong thôn bị cô lập nhiều ngày nay cũng đang trong tình trạng tương tự.
Mấy cà na thì cũng dự trữ với nhau, dự trữ mấy ngày lụt nhưng mà bây giờ cũng còn kỹ.
Thì bây giờ hết rồi, thì bây giờ lửa thì củi thì phải thì có xóm thì đâu phải là một mình mình.
Cạn kiệt về nhu yếu phẩm, lương thực, giao thông bị cô lập trong nhiều ngày nay.
Nên không thể đi lại được.
Với kinh nghiệm ứng phó với lũ lụt, những hộ dân ở xã Nghĩa Hành.
Mặc dù đã có sự chuẩn bị lương thực tích lũy, nhưng với 3 trận lũ liên tiếp.
Nhất là những trận lũ lụt trái vụ như thế này thì sự chuẩn bị cũng không thể đáp ứng được.
Nó cũng gặp rất nhiều khó khăn do trong cái 10 ngày mà nó có qua trận lũ.
Nên cái việc mà chuẩn bị cho lương thực cho từng hộ dân là cũng đang khó khăn.
Và đối với địa phương, Nghĩa Hành nói chung và Hành Thiện nói riêng là kinh tế.
Cũng như vì cái ngân sách mà để hỗ trợ cho bà con cũng có giới hạn.
Do mưa lũ kéo dài, đặc biệt là vào đêm ngày bảy tháng mười hai.
Lũ từ thượng nguồn về làm chia cắt hoàn toàn trung tâm huyện Nghĩa Hành.
Với 12 thị trấn, xã của huyện.
Các tuyến đường từ trung tâm huyện đi các xã đều bị ngập nước.
Nhiều đoạn đường ngập sâu cả mét nước.
Một số địa phương ngập sâu phải ứng phó với phương châm 4 tại chỗ.
Khả năng của huyện có hạn.
Trong khi đó thì cái việc chia cắt ở huyện Nghĩa Hành tương đối nhiều.
Xã thị trấn đều ngập sâu trong lũ.
Do đó cần đến cái nhu cầu hỗ trợ của cấp trên.
Đặc biệt là ứng phó với tình hình di dời dân ở vùng thấp lên vùng cao.
Mà ngoài cái khả năng của huyện.
Thứ hai nữa là cái nhu cầu về lương thực, thực phẩm.
Và các nhu yếu phẩm cần thiết để mà phục vụ cho nhân dân.
Trên cái điều kiện của huyện còn gặp nhiều khó khăn.
Hiện chính quyền huyện Nghĩa Hành đang tiếp tục chỉ đạo các địa phương, đơn vị.
Duy trì thực hiện phương án phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ, chỉ đạo công tác bốn tại chỗ.
Phân công người canh gác không cho người và phương tiện đi lại tại các bến đò ngang.
Các điểm ngập sâu có nước chảy xiết. Triển khai các đội xung kích ở thôn.
Xung kích ở xã, thị trấn, chuẩn bị sẵn sàng ứng phó công tác tìm kiếm cứu nạn khi có sự cố xảy ra.